Hơn nửa năm kể từ sự cố ô nhiễm môi trường biển, thời gian qua tình hình an ninh trật tự đời sống của người dân các địa phương ven biển trên địa bàn tỉnh luôn được duy trì ổn định.
Kết quả này là sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị đồng hành cùng nhân dân các địa phương ven biển, tạo nên sức mạnh đoàn kết để Quảng Trị vượt qua khó khăn, thử thách.
Sau khi chính phủ thông báo nguyên nhân cá chết, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các cơ quan liên quan tổ chức công khai minh bạch việc thống kê thẩm định việc bồi thường thiệt hại.
Đến nay, tỉnh Quảng Trị đã giải ngân xong đợt 1 việc chi trả tiền bồi thường thiệt hại cho hai đối tượng thiệt hại trực tiếp là chủ tàu, thuyền và lao động trên biển với số tiền 202,8 tỷ đồng.
Kết thúc đợt 1, việc chi trả bồi thường thiệt hại ở các địa phương trong tỉnh được đánh giá đã làm đúng quy trình, công bằng, minh bạch, đảm bảo an ninh trật tự và mang lại sự hài lòng phấn khởi cho người dân.
Trong thời gian tới, bên cạnh việc thống kê thẩm định các đối tượng thiệt hại khác để chi trả tiền bồi thường thỏa đáng những đợt tiếp theo, các cấp chính quyền tỉnh Quảng Trị cần phải định hướng người dân sử dụng nguồn tiền bồi thường hiệu quả, chuyển đổi sinh kế, tạo công ăn việc làm, ổn định đời sống và phát triển sản xuất cho người dân vùng biển.
Tin rằng với sự đoàn kết đồng thuận, ý Đảng hợp lòng dân sẽ tạo nên sức mạnh tổng hợp, tiếp tục giúp người dân vùng biển Quảng Trị vượt qua khó khăn, thử thách để có cuộc sống tốt đẹp hơn.